Chỉ biết rằng văn hóa cà phê đã in sâu vào cuộc sống người dân phố núi với hàng trăm quán cà phê lớn nhỏ, đủ thể loại và phong cách được hình thành.
Đặc biệt hơn, nơi đây nhiều không gian văn hóa cà phê hòa quyện với không gian văn hóa truyền thống của người Ê Đê ra đời đã tạo nên những sắc màu văn hóa, sắc màu cà phê độc đáo nơi phố núi này.
Ngôi nhà dài truyền thống của đồng bào Ê Đê. Dẫu vậy, vẫn còn đó những không gian văn hóa truyền thống của đồng bào Ê Đê được gìn giữ, bảo lưu theo một cách riêng biệt, độc đáo và gần gũi, hòa quyện trong không gian văn hóa cà phê.
Ngay ở đầu thôn Akô Thôn là hình ảnh ngôi nhà dài gắn tên cà phê Azun, một điểm đến ấn tượng của du khách bởi không gian yên tĩnh, nhẹ nhàng và đậm chất văn hóa của đồng bào Ê Đê ở Tây Nguyên.
Chủ nhân của không gian văn hóa cà phê Azul này là chị H'Hen Niê, người luôn tâm huyết với văn hóa đồng bào Ê Đê và luôn lo lắng trước thực trạng các di sản văn hóa vật thể của đồng bào mình dần mai một trước làn sóng đô thị hóa ồ ạt ngay nơi mình sinh ra.